Sáng nay 9 tháng 6, ngày làm việc thứ 10 kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 sẽ tiếp tục diễn ra với nhiều nội dung quan trọng.
Trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội nghe các báo cáo việc điều chỉnh chủ trương đầu tư, dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc.
Trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020 tối đa 15 phút. Dự thảo nghị quyết về một số cơ chế.
Chính sách tài chính, ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội trước khi tiến hành thảo luận tại tổ.
Trong phiên buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2021.
Tiếp đó, Quốc hội tiếp tục thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì, thẩm tra phối hợp báo cáo, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Cuối giờ chiều, Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật cư trú sửa đổi.